Tới. Tính đến hết năm 2019, tổng công suất đặt của hệ thống điện quốc gia đạt khoảng gần 55.000 MW.
Hệ thống lưới truyền tải được đầu tư với khối lượng lớn, đáp ứng tốt yêu cầu đấu nối giải tỏa công suất các dự án nguồn điện và tăng cường năng lực truyền tải của toàn hệ thống.
Tổng chiều dài đường dây 500 kV là 8.496 km, tăng 2,2 lần so với năm 2010.
Chiều dài đường dây 220 110 kV tăng 1,9 lần so với năm 2010.
Các công trình lưới điện đưa vào vận hành đã nâng cao năng lực truyền tải, góp phần đáng kể trong việc bảo đảm cung cấp điện cho phụ tải và cải thiện chất lượng điện năng.
Ngành điện của chúng ta đã có sự phát triển hết sức là nhanh chóng.
Công suất phát điện của chúng ta tăng rất là nhanh.
Đồng thời với đó thì hệ thống truyền tải điện cũng được đầu tư phát triển.
Lưới điện quốc gia của chúng ta đã đến hết các cái vùng miền của đất nước, vùng sâu, vùng xa, miền núi, hải đảo.
1 trên 12 đảo tiền tiêu của chúng ta đã có điện lưới quốc gia.
Các xã có điện và 99,6% các cái hộ dân đã được sử dụng điện lưới quốc gia.
Để đáp ứng nhu cầu sử dụng, hàng loạt dự án đã được đầu tư theo quy hoạch điện 7 và quy hoạch điện 7 điều chỉnh.
Tốc độ tăng trưởng bình quân của nguồn điện giai đoạn 2011 đến 2015 đạt 13% một năm.
nhưng đến giai đoạn hai nghìn mười sáu
Năm 2016-2019, tăng trưởng xây dựng nguồn điện đã sụt giảm đáng kể với bình quân chỉ đạt 8% một năm.
Trong đó giảm nhiều nhất là thủy điện, chỉ còn bình quân 5% một năm và nhiệt điện than chỉ còn bình quân 10% một năm.
Các nguồn điện truyền thống như than, khí, nhiệt điện, chủ yếu là nhiệt điện than, bị chậm tiến độ.
Trong giai đoạn 2016-2020, khối lượng xây dựng nguồn điện truyền thống chỉ đạt khoảng 60% so với khối lượng quy hoạch.
Việc chậm tiến độ xảy ra ở.
Cả miền Bắc và miền Nam, với tổng công suất nguồn điện truyền thống chậm tiến độ lên tới hơn 7.000 MW.
So với quy mô công suất trong quy hoạch điện 7 điều chỉnh.
Trong khi đó, các nguồn điện năng lượng tái tạo, chủ yếu là mặt trời, lại tăng trưởng nhanh hơn nhiều so với mục tiêu quy hoạch.
Chỉ trong một khoảng thời gian ngắn, từ cuối năm 2018 đến hết năm 2019 đã đưa vào vận hành gần 5.000 MW điện gió và điện mặt trời.
Trong cái báo cáo của cái tổng sơ đồ 7 và.
Tổng sơ đồ 7 hiệu chỉnh chúng ta mới dự báo cho đến năm 2020, lúc đầu là chúng ta chỉ có 600 MW của cái điện gió thôi.
Và như vậy nếu mà so với thực tế và cái phát triển rất nhanh chóng của công nghệ 4.0 và của cách mạng công nghiệp 4.0.
Cũng như là cái xu thế phát triển chung của các cái năng lượng.
Thì rõ ràng chúng ta đã không có dự báo trước được những cái mức độ và cái vai trò rất lớn của năng lượng tái tạo.
Và đây là một cơ hội rất quý trong khi Việt Nam là một cái quốc gia mà có điều kiện thuận lợi về trong năng lượng tái tạo.
Bao gồm cả gió.
Theo kết quả dự báo mới nhất do Viện Năng lượng tính toán cho đề án quy hoạch điện 8.
Nhu cầu điện thương phẩm sẽ duy trì mức tăng khoảng 8% trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm.
Điện thương phẩm năm 2025 dự kiến đạt khoảng 337,5 tỷ kwh.
Và năm 2030 dự kiến đạt khoảng 478,1 tỷ kwh.
Theo đó, điện thương phẩm sẽ giảm 15 tỷ kwh vào năm hai nghìn hai mươi.
Và khoảng gần 230 tỷ kwh vào năm 2030 so với quy hoạch điện 7 điều chỉnh.
Công suất nguồn điện năm 2030 dự kiến khoảng 138 MW.
Trong đó nhiệt điện than chiếm 27%, nhiệt điện dầu và khí chiếm 19%.
Thủy điện chiếm 18%, điện gió và mặt trời chiếm 28%, nhập khẩu 5%, còn lại là các nguồn khác.
Trên thực tế là đã có những cái xu thế chung của thế giới về phát triển điện than.
Nhưng chúng ta cũng bị bó cứng trong cái quy hoạch đưa ra cái cơ cấu tỷ lệ của các cái nguồn điện.
Với cái tỷ trọng của điện than tiếp tục tăng trưởng cao và dự kiến sẽ đạt tới mức là 40.
Rồi sau đó mới xuống còn 43.
Thì chính vì vậy trong một chừng mực thì nó đã bỏ lỡ cái cơ hội để chúng ta không những tăng cái nguồn cung.
Tăng cái độ ổn định của hệ thống, nhưng mà còn thậm chí là còn làm mất cái cơ hội.
Để cho tiếp tục tạo ra cái điều kiện cho khu vực tư nhân trong việc tiếp tục phát triển.
Một trong những giải pháp trước mắt được đề nghị là tiếp tục khai thác hợp lý các nguồn điện mặt trời và điện gió.
Các nguồn điện này cần được bổ sung sớm để đưa vào vận hành trong các năm từ 2021 đến 2025.
Để bù lại phần điện năng không cung cấp được của các nhà máy nhiệt điện bị chậm tiến độ.
Và có 10 dự án lớn dự kiến đi vào vận hành trong giai đoạn này thì bị chậm tiến độ.
Và sẽ phải chuyển sang sau năm 2020.
Với tổng công suất là khoảng 7.000 MW.
Có nguyên nhân là do giải phóng mặt bằng các dự án, do thiếu vốn và do một số địa phương không ủng hộ các dự án điện than.
Trước đây thì các địa phương nào cũng đề nghị dự án điện than, ủng hộ rất là mạnh mẽ.
Nhưng sau đó thì lại không ủng hộ.
Và nay thì rất nhiều địa phương là lại chuyển mạnh sang là đề nghị là điện khí, điện mặt trời, điện gió.
Và nói thật là rất mang tính phong trào.
Để bảo đảm.
An ninh năng lượng, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đề nghị cần triển khai các tuyến truyền tải điện đã được phê duyệt.
Có quy hoạch trên nguyên tắc đã có dự án nguồn điện, cần phải có dự án đường truyền để điện đi từ nơi sản xuất tới nơi tiêu thụ một cách tốt nhất.
Xử lý triệt để vấn đề môi trường đang tồn tại ở các nhà máy.
Khẩn trương xây dựng, bổ sung, hoàn thiện và thông qua quy hoạch của ngành năng lượng nói chung và quy hoạch sơ đồ điện 8 nói riêng.
Bảo đảm có tầm nhìn, có sự kế thừa sơ đồ điện 7 điều chỉnh, có cơ cấu hợp lý, lấy hiệu quả làm chính, tránh tư tưởng cục bộ của các bộ, ngành, địa phương.
Đồng thời sớm sửa đổi một số luật có liên quan bảo đảm sự thống nhất, tránh trồng chéo và tháo gỡ được khó khăn cho phát triển ngành năng lượng.
Riêng về vấn đề giá điện, nhiều đại biểu Quốc hội đã bày tỏ ý kiến về việc lấy ý kiến xây dựng biểu giá điện thời gian qua của Bộ Công Thương.
Cũng như về giá điện theo thị trường như đã được yêu cầu triển khai trước đó.
Theo phản ánh là chỉ bằng 50% giá điện bình quân thế giới. Vậy thì rõ ràng ở đây liệu có cái vấn đề là chúng ta bán rẻ tài nguyên, bán rẻ môi trường để thu hút đầu tư và phát triển. Và đây có thể cũng là cái nguyên nhân để cản trở thu hút đầu tư phát triển nguồn điện, không thúc đẩy tiết kiệm điện và đổi mới công nghệ. Vậy thì giá điện có cần phải nâng lên để tiếp cận với cái giá bình quân của thế giới hay không? Nếu có thì lộ trình ra sao? Thị trường điện cạnh tranh bảo đảm đúng lộ trình, có chuyển biến tích cực.
Tính đến nay, thị trường phát điện cạnh tranh cấp độ 1 hoàn chỉnh đã góp phần nâng cao hiệu quả hoạt động của ngành điện.
Giúp hệ thống điện và thị trường điện được vận hành an toàn, ổn định và tin cậy.
Đến cuối năm 2019, 94 nhà máy điện với tổng công suất 26.126 MW, chiếm 47,5% toàn hệ thống, trực tiếp tham gia thị trường điện.
Thị trường bán buôn điện cạnh tranh.
Cấp độ 2 đã được vận hành thử nghiệm từ 2017 đến 2018 và vận hành chính thức từ mùng 1 tháng 1 năm 2019.
Hiện Bộ Công Thương đang chủ động, tích cực triển khai đề án thị trường bán lẻ điện cạnh tranh theo 3 giai đoạn.
Chúng ta sẽ có thị trường bán buôn điện cạnh tranh và trên thực tế chúng ta bắt đầu triển khai từ năm 2018 và đến năm 2019 đã có cái thị trường này.
Và chúng ta đã hình thành thị trường bán điện cạnh tranh với những cái tổng công ty lớn ngoài EVN tham gia trực tiếp vào.
Cái mua bán điện cạnh tranh, mua điện cạnh tranh này và là bán lẻ điện cạnh tranh, chúng ta dự kiến sẽ bắt đầu triển khai thực hiện năm 2024.
Sau khi đã có tổng kết cơ chế thí điểm của từ 2021 đến 2024 để đảm bảo những cái sự ổn định và cái tính khả thi hiệu quả của cái môi trường ở cái mô hình này.
Về cơ chế giá điện, cần tiếp tục nghiên cứu để hoàn thiện giá bán buôn và bán lẻ điện, bảo đảm các nguyên tắc của cơ chế thị trường, tính đúng, tính đủ và tạo nguồn lực tài chính để tái đầu tư ngành năng lượng.
Khắc phục cho được cách tính giá điện chưa hợp lý như hiện nay.
Trong giai đoạn tới, cần có cơ cấu nguồn hợp lý. Trong đó có nhiệt điện than, không để bị động trong nguồn cung năng lượng.
Đồng thời tập trung xây dựng đồng bộ hệ thống truyền tải để giải tỏa công suất nhà máy điện một cách kịp thời.
Việc hoàn thiện quy hoạch điện 8 trong thời gian tới cũng cần phải nghiên cứu kỹ lưỡng hơn nữa, cũng như có tầm nhìn sâu rộng hơn trong thời gian tới.